Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, sau những ngày cuối tuần mưa rét thì hôm nay ở khu vực Đông Bắc Bộ, từ sau 9 giờ sáng trời sẽ hết hẳn mưa và có thể hửng nắng nhẹ về chiều, tạo điều kiện cho nền nhiệt nhích nhẹ lên là 21 đến 23 độ. Trong khi đó ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ thì nắng sẽ xuất hiện từ sớm, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ là 20.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vào đến Bình Thuận ổn định với mức nhiệt là 29 đến 33 độ. Với khu vực Nam Bộ, dưới tác động của rãnh thấp xích đạo mới hình thành.
Thì chiều tối nay ở khu vực miền Tây Nam Bộ sẽ có mưa rào và rông trở lại.
Đến chiều mai thì vùng mưa của rãnh sẽ mở rộng lên cả khu vực Đông Nam Bộ.
Với những cơn mưa xuất hiện có xu hướng gia tăng như vậy.
Thì nền nhiệt ở Nam Bộ trong 3 hôm tới sẽ có xu hướng giảm nhẹ, chỉ còn là 32 đến 34 độ.
Trên biển, cùng với sự suy yếu của khối không khí lạnh, hầu khắp các vùng biển gió đều yếu dần.
Ở vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa và khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Gió chỉ còn mạnh khoảng cấp 4, cấp 5 và sóng biển thấp dưới mức 2 mét.
Trong khi đó, ở vùng biển của huyện đảo Trường Sa, khu vực Nam Biển Đông, gió cũng không mạnh, khoảng cấp 4.
Nhưng mà do chịu tác động của rãnh thấp xích đạo nên sẽ xuất hiện những cơn mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Gây nguy hiểm cho tàu thuyền hoạt động trên khu vực này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.